Tại Hòa Bình, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Tỉnh ủy Hòa Bình tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng dự nguồn cán bộ lãnh đạo quản lý tỉnh Hòa Bình giai đoạn 2015-2020 và giai đoạn
Lớp học gồm có 88 học viên được tuyển chọn từ các cơ quan đơn vị, được nghiên cứu 25 chuyên đề về những kiến thức cơ bản, bổ sung kiến thức mới về lý luận và thực tiễn để đúc rút ra những vấn đề lý luận mới.
Từ đó vận dụng sáng tạo linh hoạt các kiến thức đã được tiếp thu vào thực tiễn để giải quyết tốt những mâu thuẫn phát sinh từ thực tế.
Cùng lãnh đạo địa phương đơn vị tiếp tục đổi mới sáng tạo trong công tác lãnh chỉ đạo, góp phần cùng Đảng bộ và nhân dân các dân tộc trong tỉnh thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 16 đã đề ra.